Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ vừa tổ chức phá thành công chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng cùng tang vật là 30 kg ma túy đá.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nông Thị Lan Thùy, Nông Thanh Tới cùng quê ở tỉnh Lạng Sơn và Lý Thị Vang quê tỉnh Thanh Hóa.
Cả ba bị lực lượng công an bắt giữ khi đang thực hiện vận chuyển trái phép 30 kg ma túy đá trên xe ô tô di chuyển theo hướng Lạng Sơn, Đồng Đăng.
Đây là vụ vận chuyển ma túy có số lượng đặc biệt lớn, các đối tượng liên lạc và thực hiện hành vi hết sức tinh vi, khép kín, gây rất nhiều khó khăn cho công tác phát hiện, đấu tranh của cơ quan chức năng.